Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả, làm giảm tệ nạn ma túy, trong đó có việc áp dụng biện pháp cai nghiện bắt buộc đối với người nghiện, sẽ góp phần bảo đảm trật tự an toàn cho xã hội.
Tuy nhiên, do một số quy định còn thiếu thực tế, dẫn đến việc quản lý cai nghiện thời gian qua ở Nghệ An gặp nhiều khó khăn.
Trung tâm Giáo dục dạy nghề và Giải quyết việc làm Phúc Sơn, huyện Anh Sơn được thiết kế xây dựng đủ điều kiện tiếp nhận khoảng 500 người vào cai nghiện cùng thời điểm.
Tuy nhiên trên thực tế, mỗi năm tại đây số học viên được đưa vào cai nghiện, lao động chỉ đạt gần 80 đối tượng.
Vì sao một trung tâm có cơ sở vật chất đầy đủ, quy mô nhưng lại không phát huy hiệu quả? Nếu tính hiệu quả.
Thế thì rất chi lãng phí cái tiền của nhà nước đầu tư vào xây dựng. Nhưng mà vì cũng vướng mắc một số cái chỉ tiêu như thế, vướng mắc một số cái quy định của pháp luật như thế, thành là chưa được vào. Nhưng mà đến nay thì học viên ở cái đối tượng nghiện ngoài rất nhiều, thì tôi nghĩ rằng là nếu mà đưa vào thì nó giảm tải cái an ninh trật tự phía ngoài, thì trung tâm của tôi là có đủ cái cơ sở vật chất để tiếp nhận.
Theo Nghị định 221 năm 2013 của Chính phủ, việc đưa người nghiện đi cai nghiện bắt buộc là do Tòa án Nhân dân cấp huyện quyết định.
Tuy nhiên, quy định này đã nảy sinh nhiều bất cập khi xác định đối tượng người nghiện.
Bởi khi phát hiện người nghiện, địa phương phải tiến hành cai nghiện tại gia đình và cộng đồng.
Nếu tái nghiện, cơ quan chức năng mới lập hồ sơ, có sự vào cuộc của công an, viện kiểm sát.
Tòa án nhân dân, từ đó mới xác định đối tượng được đưa đi cai nghiện bắt buộc hay không.
Để là lập một cái hồ sơ đưa một đối tượng cai nghiện bắt buộc theo cái nghị định 21 thì bắt buộc chúng ta phải lập hồ sơ đúng quy định của pháp luật.
Cái việc chúng ta vận dụng và tức là vượt rào để là thực hiện, tức là bỏ qua một số cái khâu, một cái số thủ tục ấy, thì cái này cũng rất là tốt.
Nhưng nếu mà đúng chiếu theo quy định của luật thì cái này là mình là vi phạm.
Các tổ chức chính trị xã hội xóm.
Bản, xã phường trực tiếp quản lý người nghiện trong thời gian chờ làm thủ tục là 30 ngày cũng là một vướng mắc tại cơ sở.
Trong khi các tổ chức này không có chuyên môn y tế, thiếu cơ sở vật chất.
Cùng với đó là sự chưa vào cuộc của chính quyền cấp xã trong công tác tổ chức cai nghiện tại cộng đồng.
Và lập hồ sơ đề nghị đưa người nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Vướng mắc nhất là xác định tình trạng nghiện.
Mà bây giờ để xác định tình trạng nghiện mà bây giờ cái số cán bộ là y tế ở cấp xã.
Là người ta chưa được tập huấn là về công tác cắt cơn giải độc và cấp chứng chỉ là xác định tình trạng nghiện này.
Thì bây giờ cái đó không thể là xác định được tình trạng người ta nghiện.
Thì làm sao mà khẳng định được đó là người nghiện.
Mà người ta chỉ sử dụng các địa phương đó người ta vận dụng cái tình trạng là sử dụng cái tình trạng là chỉ test.
để khẳng định rằng anh có má tuỷ trong người thôi để khẳng định rằng anh nghiện
Và kết hợp với lời khai của anh là những cái người nghiện đó là người ta bảo là người ta có sử dụng ma túy và người ta nghiện từ thời gian này.
Vì vậy, bên cạnh những quy định bắt buộc, các địa phương cần chú trọng hơn trong việc thực hiện các biện pháp xã hội hóa về công tác cai nghiện.
Phục hồi và quản lý sau cai dựa vào cộng đồng sẽ góp phần bớt đi gánh nặng cho gia đình, cộng đồng xã hội.
Tiến tới xây dựng cuộc sống văn minh hiện đại hơn.